Công an huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam đang tạm giữ hình sự đối tượng Lê Văn Duân.
Trú tại xã Liêm Túc, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam để điều tra về hành vi mở quán cà phê trá hình.
Cho nhân viên nữ hoạt động mại dâm.
Trước đó, công an huyện Bình Lục đã tiến hành kiểm tra quán cà phê thư giãn.
Ở số 306 tổ dân phố Bình Long, thị trấn Bình Mỹ, huyện Bình Lục do Duân làm chủ.
Phát hiện bắt quả tang hai đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Và tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4.300.000 đồng.
Bao cao su và một số tăng vật khác.
Duân khai nhận đã thuê địa điểm để mở quán hoạt động khoảng 5 tháng nay.
Thủ đoạn của Duân là ngụy trang bằng việc bán cà phê.
Bên trong làm nhiều phòng nhỏ để hoạt động mại dâm.
Khi khách có nhu cầu mua dâm, Duân điều nhân viên phục vụ và thu của khách là 300.000 đồng một lượt.
Chia cho gái bán dâm 50.
Hiện công an huyện Bình Lục đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng.